Tại tỉnh Hậu Giang vừa diễn ra lễ khởi công cầu Nàng Mau 2 nối liền với hai xã Vĩnh Tường của huyện Vị Thủy và xã Tân Bình của huyện Phụng Hiệp.
đây là một trong những công trình chào mừng đại hội đảng bộ các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Việc xây dựng cầu Nàng Mau 2 còn có ý nghĩa hết sức thiết thực, đáp ứng sự mong mỏi chờ đợi suốt 45 năm qua của người dân vùng sâu nơi đây còn nhiều khó khăn.
Công trình được xây dựng bằng bê tông cốt thép, có chiều dài 50 m, bề ngang mặt cầu 4,5 m, tải trọng 8 tấn, với tổng kinh phí đầu tư hơn 4 tỷ đồng.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xi măng Cần Thơ Hậu Giang tài trợ.
Dự kiến sau 4 tháng thi công, cầu sẽ hoàn thành và đưa vào sử dụng, phục vụ thuận lợi cho việc giao thương đi lại của người dân, góp phần phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.